Ngày hôm nay 19 tháng 9, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tới dự lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam đạt chuẩn nông thôn mới năm 2019 và đón nhận huân chương lao động hạng nhất, hạng ba.
Đến nay, tỉnh Hà Nam đã có 100% xã đạt chuẩn nông thôn mới, 100% đơn vị cấp huyện đạt chuẩn và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Trong đó Lý Nhân là huyện thứ 6 được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Nhân dịp này, huyện Lý Nhân đón nhận huân chương lao động hạng nhất về thành tích phát triển kinh tế xã hội 10 năm của huyện.
Huân chương lao động hạng ba về thành tích trong xây dựng nông thôn mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng lưu ý kết quả xây dựng nông thôn mới mà tỉnh Hà Nam và huyện Lý Nhân đạt được.
Mới chỉ là thành quả cơ bản ban đầu của quá trình phát triển nông nghiệp nông thôn bền vững.
Do đó, yêu cầu trong thời gian tới, huyện Lý Nhân phải phát triển mạnh mẽ hơn để góp phần đưa Hà Nam trở thành một cực tăng trưởng của vùng đồng bằng Bắc Bộ và vùng thủ đô.
Hà Nam phải tập trung tái cấu trúc nền kinh tế gắn với tiềm năng lợi thế và nhu cầu của thị trường trong nước và quốc tế.
Đồng thời xây dựng các mô hình sản xuất kinh doanh có hiệu quả kinh tế cao để nhân rộng nhằm nâng cao quy mô, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Trên cơ sở quy hoạch xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện, trong đó tập trung xây dựng kế hoạch trung hạn 5 năm từ năm 2021 đến năm 2025, lựa chọn các dự án ưu tiên để tập trung đầu tư trong giai đoạn mới.